Các bác sĩ nhận định việc luyện tập cho mắt chỉ để cải thiện tình trạng nhược thị và chỉ là một phương pháp hỗ trợ trong điều trị.
Quan trọng nhất vẫn là bệnh nhân được chỉnh một cặp kính đúng số và tập luyện đúng cách cho từng loại tật khúc xạ.
Ngày 24 tháng 10, bác sĩ Đặng Thanh Hải, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ cho biết.
Đơn vị vừa cứu sống một bệnh nhân bị tai nạn gây tổn thương não nghiêm trọng.
Bệnh nhân là cháu Lương Minh Bảo, trú tại xã Xuân Lai, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Trước đó, vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 10, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương tiếp nhận bệnh nhân nam 14 tuổi do trèo cây bị ngã xuống đất.
Đập vùng trán vào hòn đá nên gây tổn thương vùng trán, chảy máu nhiều, được vào cấp cứu trong tình trạng tổ chức não đã bị phòi qua vết thương.
Người bắt đầu có dấu hiệu mê man.
Đây là một trường hợp nặng do bệnh nhân bị tổn thương não và trẻ nhỏ, vùng tổn thương rất là rộng.
Có tổ chức não ngoài do vết thương thì nếu không xử lý nhanh có nguy cơ nhiễm khuẩn, viêm màng não rất là lớn.
Nếu không xử trí kịp thời thì bệnh nhân có thể tiến biến xấu, có thể đe dọa tính mạng.
Nhưng mà khoa cấp cứu đó và khoa ngoại đã phối hợp rất là nhanh để đưa bệnh nhân sớm được vào phòng mổ để xử lý tổn thương sớm nhất cho bệnh nhân.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ thực hiện ca phẫu thuật, các bác sĩ đã gắp thành công tổ chức xương sọ cắm sâu vào não.
Xử lý vết thương và chuyển bệnh nhân đến khoa hồi sức cấp cứu.
Sau 2 ngày điều trị, bệnh nhân Lương Minh Bảo đã qua cơn nguy kịch.
Hiện tại, bệnh nhân Bảo đã tỉnh táo, các chỉ số mạch, huyết áp và các xét nghiệm cho kết quả tốt.
nếu như anh quyết định từ bỏ brexit
Phụ thuộc vào Anh. Thậm chí là EU cũng vẫn hoan nghênh nếu như Anh quyết định từ bỏ Brexit. Phát biểu tại phiên họp Nghị viện châu Âu diễn ra ở Pháp, Chủ tịch Hội đồng châu Âu, ông Donald Tusk khẳng định nếu đoàn kết.
EU sẽ luôn vươn lên trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Ông khẳng định chính quyền London đang nắm giữ vận mệnh của cuộc đàm phán hiện nay, thậm chí là có thể đảo ngược Brexit.
Đồng quan điểm với ông Tusk, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker cũng cho rằng EU không vội vã và bày tỏ lạc quan trước những khó khăn hiện nay.
Khi hai bên vẫn có thể đạt được một thỏa thuận.
Trước khi Anh chính thức rời EU vào năm 2019.
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng lần thứ tư chính thức khai mạc tại Philippines.
Với trọng tâm xoay quanh các vấn đề an ninh quan trọng trong khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Hội nghị có sự tham dự của các bộ trưởng quốc phòng 10 nước thành viên ASEAN cùng 8 nước đối tác trong khu vực.
Mỹ, Nhật Bản, Trung Quốc, Australia, Ấn Độ, New Zealand, Hàn Quốc và Nga.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Quốc phòng nước chủ nhà.

Nazar khẳng định hội nghị ADMM cộng mở rộng là một khuôn khổ quan trọng.
Để ASEAN và các nước đối tác cam kết và thúc đẩy hợp tác thiết thực.
Qua đó góp phần vào hòa bình và an ninh toàn cầu.
Tôi hy vọng các nước tham dự hội nghị có thể mở rộng hợp tác trong một loạt vấn đề an ninh và quốc phòng.
Bao gồm cuộc chiến chống khủng bố và bạo lực cực đoan, an ninh hàng hải, an ninh mạng.
Hỗ trợ nhân đạo, khắc phục thảm họa cũng như các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Bên lề hội nghị ADMM cộng, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Lorenzana.
Đã có cuộc họp báo chung với người đồng cấp Australia Marise Payne.
Trong đó hai bên đều bày tỏ quan ngại về mối đe dọa của các đối tượng Hồi giáo cực đoan.
Cũng như chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên đối với ổn định và an ninh của khu vực.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.